Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Hà Lan, chiều ngày 26 tháng 3 theo giờ địa phương tại thành phố La Hay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chào xã giao Hoàng hậu Hà Lan Maxima Zorreguieta Cerruti.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi gặp gỡ cán bộ Đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng gặp lại Hoàng hậu Hà Lan, chân thành cảm ơn Hoàng hậu đã dành thời gian tiếp đoàn.
Đồng thời, nhờ Hoàng hậu chuyển lời chào và lời thăm hỏi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới nhà vua William Alexander.
Điểm lại kết quả chuyến thăm Việt Nam với tư cách là đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về tài chính toàn diện cho phát triển.
Hoàng hậu Hà Lan đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam trong việc xây dựng chiến lược quốc gia về tăng trưởng bao trùm.
Để thúc đẩy việc tiếp cận đầy đủ, khả thi và bền vững đối với các dịch vụ tài chính, nâng cao vị thế kinh tế và thúc đẩy sự phát triển của đất nước.
Hoàng hậu Hà Lan mong muốn chính phủ.
Việt Nam sớm thông qua chiến lược quốc gia về tài chính toàn diện để thực thi có hiệu quả, đồng thời thành lập một ủy ban điều phối chiến lược này do một phó thủ tướng chính phủ trực tiếp làm chủ tịch ủy ban.
Cùng với đó, Việt Nam cần thực hiện mạng lưới ngân hàng đại lý, kết nối viễn thông để thực hiện chức năng thanh toán.
Tại cuộc gặp gỡ với cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan.
Chủ tịch Quốc hội đã nghe Đại sứ Việt Nam tại Hà Lan Ngô Thị Hòa báo cáo về những mặt công tác của Đại sứ quán.
Cũng như công tác cộng đồng thời gian qua, cũng tại buổi gặp đại diện kiều bào, bác Nguyễn Công Trung, 86 tuổi.
Nhắc lại nghị quyết 36 của Bộ Chính trị về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Đồng thời cho biết, mặc dù sống xa Tổ quốc, bà con kiều bào luôn nuôi dưỡng, phát huy tinh thần yêu nước, tự tôn dân tộc.
Giữ gìn truyền thống văn hóa và hướng về cội nguồn quê hương.
Chia sẻ với cán bộ nhân viên đại sứ quán, đại diện các hội đoàn người Việt và cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng cho biết trong các cuộc tiếp xúc, gặp gỡ với lãnh đạo nước bạn đều nhận được những nhận xét tích cực về cộng đồng người Việt Nam.
Đánh giá cao ý kiến của bà con, quan tâm tới chính sách thu hút chất xám trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng và Nhà nước đã đề ra nhiều chủ trương, chính sách rộng mở và biện pháp cụ thể.
Nhằm tạo điều kiện ngày càng thuận lợi hơn cho đồng bào về thăm đất nước, người thân, đầu tư kinh doanh, hợp tác khoa học công nghệ.
Hiện tại, trong nước đã ban hành luật chuyển giao công nghệ sửa đổi, chính thức tập trung đẩy mạnh chuyển giao công nghệ tiên tiến.
Công nghệ cao từ nước ngoài vào Việt Nam, khuyến khích chuyển giao công nghệ từ Việt Nam ra nước ngoài.
Và thúc đẩy chuyển giao công nghệ trong nước, luật thuế thu nhập cá nhân.
Chiều cùng ngày tại La Hay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chứng kiến lễ ký kết hợp đồng tư vấn.
Thiết kế đê chắn sóng ở Phú Quốc giữa công ty cổ phần Toàn Hải Vân thuộc TTC.
Group và tập đoàn tư vấn kỹ thuật Royal Haskoning DHV của Hà Lan.
Chứng kiến lễ ký kết hợp tác giữa công ty cổ phần Hùng Nhơn Bình Phước và công ty Dihus Hà Lan.